Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ban hành công văn về thực hiện chiến dịch thanh tra năm 2020 trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội.
Theo đó, do tác động của dịch COVID-19, hoạt động thanh tra trong thời gian này chỉ xử lý vi phạm hành chính đối với doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội từ ngày 31 tháng 12 năm 2019 trở về trước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết vẫn tiến hành hoạt động thanh tra trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội theo kế hoạch đã được phê duyệt đối với các doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội đã được nhắc nhở nhưng vẫn không khắc phục.
Các sở Lao động Thương binh và Xã hội, Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương báo cáo kết quả về Bộ trước ngày 10 tháng 11 để tiến hành tổng kết và đánh giá.
Sau khi kết thúc thanh tra trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội, đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương báo cáo kết quả về Bộ Lao động Thương binh và Xã hội qua thanh tra trước ngày 10 tháng 11 năm 2020 để tiến hành tổng kết, đánh giá chiến dịch.
Cùng thời điểm này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng ban hành kế hoạch phối hợp triển khai chiến dịch thanh tra trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội năm 2000.
Vụ thanh tra, kiểm tra, ban thu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cùng thanh tra Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức thực hiện các cuộc thanh tra tại các doanh nghiệp.
Theo các quyết định đã được phê.